các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho phép vũ trường, quán karaoke hoạt động trở lại. Cách giảm thiểu lây lan COVID-19 giữa những người sống cùng nhà. Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình.
Và ngay sau đây, như thường lệ, sẽ là cập nhật tình hình COVID-19 ngày 11 tháng 2 tại Việt Nam.
Tính từ 16 h ngày mười tháng 2 đến 16 h ngày 11 tháng 2.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 26.487 ca nhiễm mới.
Trong đó có 16 ca nhập cảnh và 26.471 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 448 ca so với ngày trước đó.
Tại 62 tỉnh thành phố, có 8.768 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 908 ca, Nghệ An 1 501 ca, Hải Dương 1 447 ca, Hải Phòng 1 398 ca.
Bắc Ninh 1.390 ca, Nam Định 1.287 ca, Thái Nguyên 976 ca, Ninh Bình 942 ca, Đà Nẵng 927 ca.
Bắc Giang 910 ca, Hòa Bình 879 ca, Vĩnh Phúc 856 ca, Phú Thọ 765 ca, Thanh Hóa 686 ca.
Bình Định 503 ca, Quảng Bình 493 ca, Quảng Nam 492 ca, Thái Bình 490 ca, Quảng Ninh 477 ca.
Lào Cai 470 ca, Lạng Sơn 440 ca, Quảng Trị 420 ca, Tuyên Quang 393 ca, Sơn La 383 ca, Hưng Yên 379 ca.
Lâm Đồng 340 ca, Đắk Lắc 311 ca, Bình Phước 290 ca, Phú Yên 284 ca, Khánh Hòa 263 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 260 ca, Hà Tĩnh 259 ca, Thừa Thiên Huế 257 ca, Hà Nam 216 ca, Quảng Ngãi 211 ca, Đắk Nông 180 ca.
Con Tum 178 ca, Yên Bái 164 ca, Cao Bằng 138 ca, Cà Mau 134 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 133 ca, Điện Biên một trăm.
Ba mươi ba ca, Hà Giang 115 ca, Bắc Cạn 84 ca, Bình Dương 77 ca, Vĩnh Long 73 ca, Bình Thuận 73 ca, Lai Châu 69 ca.
Bến Tre 65 ca, Trà Vinh 65 ca, Đồng Tháp 45 ca, Bạc Liêu 44 ca, Sóc Trăng 34 ca, Long An 31 ca, Tây Ninh 31 ca.
Đồng Nai 20 ca, An Giang 19 ca, Kiên Giang 16 ca, Hậu Giang 16 ca, Cần Thơ 15 ca, Ninh Thuận 8 ca và Tiền Giang 8 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Thanh Hóa giảm 310 ca, Con Tum giảm 259 ca và Nghệ An giảm 248 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bắc Ninh tăng 311 ca, Thái Nguyên tăng 241 ca và Ninh Bình tăng 227 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 20.203 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc covid.
Covid-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh có 92 ca, Quảng Nam 27 ca, Quảng Ninh 20 ca, Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Hưng Yên 6 ca, Kiên Giang 4 ca, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng và Ninh Bình, mỗi tỉnh 1 ca.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.457.170 ca nhiễm.
Đứng thứ 34 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 24.883 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.450.024 ca, trong đó có 2.209.852 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh với 515.369 ca, Bình Dương với 293.145 ca, Hà Nội 162.643 ca, Đồng Nai 100.022 ca và Tây Ninh 88.690 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 6.075 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2.212.669 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.586 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 1.843 ca, thở oxy dòng cao HFNC là 300 ca, thở máy không xâm lấn 81 ca, thở máy xâm lấn 345 ca và điều trị ECMO 17 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30.
Tháng 2 đến 17 h 30 ngày 11 tháng 2 ghi nhận 96 ca tử vong.
Tại tp hcm 3 ca, trong đó có 2 ca là từ các tỉnh khác chuyển đến là Long An 1 ca và Đồng Tháp 1 ca.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội có 14 ca, Kiên Giang 10 ca, Bình Định 6 ca, Hòa Bình 5 ca, Vĩnh Long 5 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 4 ca, Cần Thơ 4 ca, Đồng Nai 3 ca, Đồng Tháp 3 ca, Nghệ An 3 ca, Quảng Ngãi 3 ca, Thái Nguyên 3 ca, Vĩnh Phúc 3 ca, Bến Tre 2 ca, Đà.
Nẵng 2 ca, Gia Lai 2 ca, Hải Phòng 2 ca, Hậu Giang 2 ca, Lạng Sơn 2 ca, Phú Yên 2 ca, Quảng Nam 2 ca, Sóc Trăng 2 ca, Bình Thuận, Cao Bằng, Đắk Lắk, Lâm Đồng, Phú Thọ, Quảng Bình, Tây Ninh, Thanh Hóa và Thừa Thiên Huế.
Mỗi tỉnh có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 91 ca.
Số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.784 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương điều tra dịch tễ.
Khoanh vùng xử lý nguy cơ lây nhiễm của một trường hợp nghi nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Được biết đây là trường hợp của một bệnh nhân nam ngụ tại quận Bình Thạnh.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, nghi nhiễm biến chủng Omicron.
Quá trình điều tra dịch tễ bước đầu ghi nhận, trước khi được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân có tiếp xúc với nhiều người trong gia đình.
Hiện người bệnh và các F1 đã được cách ly y tế, theo dõi sức khỏe theo quy định.
Ngành y tế đang tiếp tục thực hiện xét nghiệm để xác định nguy cơ của các trường hợp F1.
Kịp thời khoanh vùng xử lý, tránh nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Trước đó, tại buổi họp báo về tình hình dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế trên địa bàn tp hcm.
Ngày mười tháng 2, bác sĩ Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Trên địa bàn tp hcm đã ghi nhận 92 trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Ngoài 5 trường hợp là chùm ca bệnh được phát hiện trong cộng đồng.
Tất cả những bệnh nhân còn lại đều là người nhập cảnh.
Thành phố chưa ghi nhận trường hợp nhiễm biến chủng Omicron tử vong.
Thưa quý vị và các bạn, từ trong Tết đến nay, tình hình dịch bệnh tại Hải Phòng vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tổng số ca hiện mắc COVID-19 trong toàn ngành giáo dục Hải Phòng là 6.
Trong đó có 6.028 học sinh và 449 cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Ông Trần Tiến Trinh, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục Đào tạo Hải Phòng cho biết, nếu tính.
Từ 17 h ngày chín tháng 2 đến 17 h ngày 10 tháng 2, số ca mắc mới covid 19 là hai ba.
Trong đó giáo viên là 118 ca, học sinh là 2.242 ca.
Đến thời điểm hiện tại, số cán bộ giáo viên, nhân viên vào diện F1 là 1.012, học sinh là 15.414 em.
Ông Trinh cho biết, Sở Giáo dục Đào tạo Hải Phòng cũng đã ban hành các văn bản hướng dẫn tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục và hướng dẫn thực hiện các biện pháp củng cố, tăng cường chất lượng dạy và học khi học sinh trở lại trường.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hải Phòng.
Cũng đề nghị Chủ tịch Ủy ban dân các quận huyện phối hợp chỉ đạo các cơ sở giáo dục và yêu cầu thủ trưởng các đơn vị giáo dục.
Thống nhất khi học sinh có kết quả dương tính với covid mười chín qua xét nghiệm nhanh.
Không nhất thiết xét nghiệm bằng phương pháp pcr được nghỉ học và thực hiện điều trị theo hướng dẫn của các cơ quan y tế.
Các nhà trường có trách nhiệm tổ chức cho học sinh học bằng hình thức trực tuyến bổ trợ.
Đảm bảo cho học sinh được tiếp cận kiến thức cơ bản, cốt lõi.
Các học sinh còn lại của lớp đi học bình thường, thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch COVID-19 đã ban hành của các cơ quan chức năng.
Bên cạnh đó, triển khai các nội dung biện pháp phòng chống dịch và xử lý các tình huống phát sinh kịp thời và hiệu quả.
Theo các phương án kịch bản đã được Ủy ban dân thành phố phê duyệt và chỉ đạo.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các đơn vị không chủ quan xem nhẹ việc phòng dịch.
Nhưng cũng không thực hiện căng thẳng quá mức cần thiết, ảnh hưởng tới việc học tập và sinh hoạt của học sinh.
Cần phối hợp chặt chẽ với cha mẹ học sinh để giải quyết học sinh học tập ở nhà, học tập ở trường.
Cũng như việc đi lại hàng ngày từ nhà đến trường và từ trường về nhà.
Theo dõi quản lý sức khỏe của học sinh để phòng ngừa phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh nhằm xử lý ngăn chặn kịp thời.
Như chúng tôi đã đưa tin trong bản tin tối ngày 10 tháng 2, tình hình dịch tại Nghệ An đang hết sức căng thẳng.
Với số F0 tăng chóng mặt sau Tết.
Tuy nhiên, Chủ tịch xã Nghi Xuân, huyện Nghi Lộc lại không có mặt tại trụ sở làm việc khi đoàn công tác của huyện đến kiểm tra.
Gọi điện thoại cũng không được. Hiện người này đã bị tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Ngày 11 tháng 2, Ủy ban dân huyện Nghi Lộc, Nghệ An cho biết, cơ quan này đã có quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Phạm Ngọc Duyên, Chủ tịch Ủy ban dân xã Nghi Xuân vì lơ là trong công tác chống dịch.
Theo đó, vào ngày 8 tháng 2, bà Trần Thị Ánh Tuyết, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Nghi Lộc dẫn đầu đoàn công tác của huyện.
Kiểm tra công tác phòng chống dịch tại xã Nghi Xuân.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Duyên không có mặt tại trụ sở xã, đoàn công tác nhiều lần liên hệ qua điện thoại nhưng vẫn không được.
Ngoài ra, ông Duyên còn phải chịu trách nhiệm khi mức độ tiêm chủng vaccine trên địa bàn xã còn chậm.
Trong thời gian ông Duyên bị đình chỉ, các công việc liên quan được giao cho Phó Chủ tịch Ủy ban dân xã Nghi Xuân điều hành.
Xã Nghi Xuân hiện là một trong những ổ dịch lớn nhất của huyện Nghi Lộc.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần vừa qua, trên địa bàn xã ghi nhận 112 ca mắc COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết các địa phương có nhiều người mắc COVID-19 trong ngày qua là thành phố Vinh, huyện Hưng Nguyên, huyện Nghi Lộc.
Tính từ đầu đợt dịch thứ tư đến 6 giờ ngày 11 tháng 2 tại Nghệ An đã ghi nhận 26.281 ca mắc COVID-19.
Toàn tỉnh có 14.238 bệnh nhân điều trị khỏi bệnh ra viện, 52 người tử vong.
Tại Nghệ An, trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 được công bố và số ca nhiễm trong cộng đồng tăng đột biến.
Nằm trong nhóm các tỉnh thành phố có số ca nhiễm mới lớn nhất trong cả nước.
Còn tại Quảng Ninh, sau thời gian dài tạm dừng hoạt động do dịch COVID-19 căng thẳng.
Tới đây, các loại hình dịch vụ giải trí sẽ được mở trở lại tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Theo đó, Ủy ban dân thành phố Hạ Long có thông báo từ 12 giờ ngày 16 tháng 2 cho phép mở cửa toàn bộ các hoạt động.
Kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, bar, pub, club, dịch vụ internet, trò chơi điện tử trên địa bàn.
Đối với các cơ sở dịch vụ có đủ các biện pháp bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban dân thành phố Hạ Long cũng yêu cầu người dân tự giác phòng bệnh, tự giác khai báo, tự giác cách ly và tự giác điều trị.
Tránh lây nhiễm bệnh cho cộng đồng.
Thành phố kiểm soát hiệu quả người đến và đi trên địa bàn.
Giảm dần và tiến tới không cách ly điều trị tập trung các ca bệnh nhẹ không triệu chứng và trường hợp nghi nhiễm.
Tại cơ sở cách ly để chuyển sang tự cách ly, điều trị tại chỗ trong các cơ sở sản xuất kinh doanh và hộ gia đình.
Sau 2 năm dừng hoạt động, nhiều cơ sở kinh doanh karaoke đã xuống cấp, máy móc hư hỏng, gây tổn hại về kinh tế cho chủ cơ sở.
Hiện tại, các vũ trường, quán karaoke đang trong quá trình nâng cấp lại hệ thống máy móc, tuyển nhân viên phục vụ để đi vào hoạt động như trước.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, một thông tin đáng vui mừng đó là hai bệnh nhân bị COVID-19 kéo dài ở California, Mỹ.
Đã gần như giảm hoàn toàn các triệu chứng bằng cách dùng thuốc kháng histamine hàng ngày.
Mặc dù bằng chứng chỉ là giai thoại, nhưng các kết quả đáng chú ý không phải là không có tiền lệ.
Các tác giả hy vọng những câu chuyện mà họ trình bày chi tiết có thể mang lại cho bệnh nhân hy vọng.
Và chỉ ra cho các nhà nghiên cứu hướng đi đúng để điều trị.
Trong tương lai. Trường hợp đầu tiên được các nhà nghiên cứu tại UCI trình bày chi tiết là một nữ nhân viên y tế.
Ở độ tuổi 40, một trong những bệnh nhân COVID-19 đầu tiên ở Mỹ.
Bệnh nhân bị mắc bệnh vào khoảng tháng 1 năm 2021.
3 ngày sau khi ngã bệnh, bệnh nhân bị đau đầu và mệt mỏi nghiêm trọng.
Những ngày sau, bệnh nhân phát ban và bắt đầu bị đau ngực, sốt và đổ mồ hôi ban đêm.
Khoảng thời gian tồi tệ này kết thúc sau 24 ngày, nhưng nhiều triệu chứng vẫn tiếp diễn.
Vào tháng 3 cùng năm, bệnh nhân báo cáo một triệu chứng mới.

Chỉ đến khi dùng thuốc kháng histamine do dị ứng format vào tháng 6 năm 2000.
Bệnh nhân mới đột nhiên cảm thấy dễ chịu hơn.
Bệnh nhân đã dùng 50 mg diphenhydramine, một loại thuốc kháng histamine không kê đơn phổ biến.
Thường được bán ở Mỹ với tên gọi là Benadryl mỗi ngày.
Bệnh nhân sau đó được bác sĩ kê cho một loại thuốc khác với liều lượng phù hợp để thử.
Nhằm kiểm soát các triệu chứng.
Bệnh nhân hiện đã được kê đơn 50 mg hydroxyzine pamoate.
Trong hơn 9 tháng và các triệu chứng mệt mỏi, sương mù não và đau ngực gần như biến mất.
Trở lại với công việc toàn thời gian, bệnh nhân nói rằng đã hồi phục được 90% so với trước khi bị bệnh.
Bệnh nhân thứ hai là một giáo viên trung tuổi cũng có câu chuyện tương tự.
Một tháng sau khi nhiễm SARS-CoV-2, bệnh nhân vẫn bị đau khớp, mất ngủ.
Tim đập nhanh và khó tập trung. Một năm sau, các triệu chứng vẫn còn.
Sự hồi phục gần như hoàn toàn của cả hai bệnh nhân đều đáng chú ý.
Nhưng chúng không phải là câu chuyện đầu tiên về loại bệnh này.
Một nghiên cứu nhỏ năm 2021 được thực hiện với 49 bệnh nhân COVID-19 kéo dài cho thấy.
Hệ thống miễn dịch ở trạng thái cảnh giác cao.
Hơn nữa, hơn 70% trong số những người tham gia thử nghiệm dùng thuốc kháng histamine.
Đã báo cáo sự cải thiện lâm sàng đối với các triệu chứng kéo dài của họ.
Sẽ cần nghiên cứu thêm về COVID-19 kéo dài để thực sự đưa thuốc kháng histamine vào thử nghiệm.
Hai trường hợp đầy hứa hẹn từ California có thể giúp khởi động quá trình này.
Còn tại Hà Lan, chính phủ đang phải đặt mục tiêu dỡ bỏ hầu hết các hạn chế.
COVID-19 vào cuối tháng 2 vì ca nhiễm cao kỷ lục gần đây không ảnh hưởng đáng kể đến số ca nhập viện.
Bộ trưởng Y tế Hà Lan Ann Kuipers trong một lá thư gửi tới Quốc hội cho biết.
Dự kiến các quán bar và nhà hàng sẽ được phép hoạt động cho đến 1 giờ sáng kể từ ngày 18 tháng 2.
Thay vì quy định hiện tại phải đóng cửa vào lúc 10 giờ tối.
Các biện pháp giãn cách xã hội nơi công cộng sẽ không còn hiệu lực vào cuối tháng 2.
Nhưng du khách sẽ cần phải xuất trình bằng chứng về việc tiêm phòng mắc covid mười chín gần đây.
Đã bình phục hoặc xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Điều này cũng sẽ cho phép các nhà hát và sự kiện thể thao mở cửa trở lại hết công suất.
Trong khi các câu lạc bộ đêm và lễ hội có thể khôi phục hoạt động với điều kiện xét nghiệm cho tất cả du khách.
Dưới sự thúc đẩy của biến thể Omicron rất dễ lây lan.
Tình trạng nhiễm virus ở Hà Lan đã đạt mức cao chưa từng thấy trong những tuần gần đây.
Nhưng ghi nhận số lượng bệnh nhân COVID-19 trong các bệnh viện vẫn ở mức khiêm tốn.
Ông Kuiper cho biết chính phủ Hà Lan sẽ công bố các chính sách mới vào ngày 15 tháng 2.
Theo lời khuyên của Hội đồng chuyên gia y tế.
Một số quốc gia châu Âu khác đang dần nới lỏng các hạn chế COVID-19.
Chẳng hạn, Tây Ban Nha đã dỡ bỏ yêu cầu đeo khẩu trang ngoài trời từ ngày 10 tháng 2.
Nhưng vẫn bắt buộc đeo trong không gian kín và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Quý vị và các bạn thân mến, hiện nay việc trong gia đình mắc Covid-19 không còn xa lạ nữa.
Với những người sống cùng một nhà, nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bất kể biến thể nào là rất cao vì có nhiều thời gian tiếp xúc.
Vậy làm thế nào để giảm thiểu lây lan? Mời quý vị các bạn cùng theo dõi.
Theo ước tính hồi tháng 12 năm 2021 của giới chức y tế Anh.
Nguy cơ lây lan biến thể Omicron giữa người trong cùng một nhà cao gấp 3 lần so với biến thể Delta.
Tuy nhiên, có thể giảm thiểu nguy cơ này bằng cách thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Chuyên gia Alex Hupman thuộc Đại học Denver cho biết.
Có nhiều bề mặt có độ tiếp xúc cao không được làm sạch thường xuyên.
Bạn có thể tiếp xúc trực tiếp với giọt bắn nước bọt thường xuyên hơn, đặc biệt là nếu có trẻ nhỏ.
Bạn có thể không đeo khẩu trang trong nhà, thường xuyên ngồi sát nhau.
Nên khi ho có thể dễ dàng khiến giọt bắn lớn ảnh hưởng tới người khác.
Có rất nhiều nhân tố khác nhau quyết định khả năng lây nhiễm trong cùng nhà.
Đây cũng là một vấn đề khiến việc thống kê các trường hợp lây nhiễm loại này trở nên khó khăn hơn.
Thứ nhất, một số người thải ra nhiều virus hơn người khác.
Ví dụ, những người không có khả năng miễn dịch thường có xu hướng mắc bệnh nặng hơn và kéo dài.
Họ sẽ có khả năng làm lây lan virus trong thời gian dài hơn.
Ngoài ra còn có những yếu tố khác như việc các thành viên sống cùng nhà đã được tiêm phòng hay chưa.
Theo chuyên gia Huffman, bất kể môi trường trong gia đình như thế nào.
Việc phòng bệnh có thể tạo sự khác biệt trong việc ngăn chặn lây nhiễm giữa những người cùng nhà.
Ông nhấn mạnh luôn cần đảm bảo cách ly ngay trong nhà có người nhiễm COVID-19.
Ông nói nếu người bệnh không thể được cách ly đúng cách.
Vì điều kiện trong nhà không cho phép thì nên đảm bảo giữ khoảng cách nhiều nhất có thể.
Đeo khẩu trang chất lượng cao, mở cửa sổ và hạn chế thời gian ở trong cùng một phòng.
Nếu có thể, hãy đảm bảo rằng bạn ăn uống ở chỗ khác với mọi người.
Ở đó không khí được lưu thông hoặc được lọc nhanh hơn.
Bởi khi bạn bỏ khẩu trang để ăn uống chính là lúc nguy cơ ở mức cao nhất.
Như vậy, nếu không may một thành viên trong gia đình bạn nhiễm COVID-19.
Hãy bình tĩnh, cố gắng giữ khoảng cách nhất định và sử dụng khẩu trang chất lượng cao để hạn chế tối đa lây nhiễm nhé.
Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù việc cách ly và điều trị COVID tại nhà là điều nhiều người lựa chọn.
Nhưng nếu nhà bạn không đủ các điều kiện như có phòng cách biệt thì hãy tìm các điểm cách ly tập trung.
Điều này sẽ tránh cho khả năng lây lan dịch từ những thành viên trong gia đình.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.